Hạ viện Mỹ vừa thông qua dự luật thay thế chương trình chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền.
Hay còn gọi là Obamacare của chính quyền tiền nhiệm, được coi như đã đạt thắng lợi lớn đầu tiên.
Kể từ khi nhậm chức đến nay. Tuy nhiên, Tổng thống Donald Trump đã phải đối mặt với cuộc biểu tình.
Của nhiều người dân tại thành phố New York nhân dịp lần đầu tiên ông trở về quê nhà.
Sau hơn 3 tháng nhậm chức.
Với tỷ lệ 217 phiếu thuận, 213 phiếu chống, dự luật chăm sóc sức khỏe Mỹ do chính quyền.
Của Tổng thống Donald Trump đề xuất đã chính thức được Hạ viện thông qua.
Sau khi ăn mừng kết quả cuộc bỏ phiếu, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã trở về quê nhà New York.
Sau hơn 3 tháng nhậm chức. Hàng trăm người dân Mỹ đã tập trung xuống đường biểu tình.
Và mang các biểu ngữ phản đối các chính sách, chủ trương gây tranh cãi của ông Trump.
Như truy quét nhập cư trái phép, xây tường ngăn biên giới và mới nhất là sự kiện Hạ viện Mỹ.
Thông qua dự luật thay thế Obamacare.
Chúng tôi không bao giờ từ bỏ dù chỉ với 3 phiếu. Đến tận tháng.
mới bắt đầu
Một cuộc bỏ phiếu thực sự mới bắt đầu để chúng ta có thể phản đối dự luật thay thế này.
Chúng ta muốn gì? Bảo hiểm y tế. Chúng ta muốn khi nào có? Lúc này.
Điều quan trọng mọi người có thể làm là phải đứng lên, kêu gọi những nghị sĩ hay thượng nghị sĩ.
Đại diện tiếng nói của dân và phản đối dự luật mới.
Hãy tiếp tục phản kháng, tiếp tục một người phải chi trả tiền khám chữa bệnh cho tất cả.
Tùy mọi người gọi nó là gì, đó là quyền cơ bản của con người.
Dự luật chăm sóc y tế mới.
Còn phải chờ được Thượng viện thông qua trước khi trở thành đạo luật đi vào cuộc sống.
Nếu dự luật này được Thượng viện thông qua, nó sẽ chính thức thay thế cho đạo luật Obamacare.
Theo nhận định của giới phân tích, hưởng lợi từ dự luật mới là những người có thu nhập cao.
Những người thuộc tầng lớp trung lưu, những người không muốn mua bảo hiểm y tế.
Những người muốn mua một phần bảo hiểm y tế, giới chủ và các công ty thiết bị y tế.
Tuy nhiên, Obamacare bị thay thế cũng có nghĩa là những người nghèo, những người cao tuổi.
Những người cần những điều kiện chăm sóc sức khỏe đặc biệt sẽ bị ảnh hưởng.